Nhằm nâng cao nhận thức và tư vấn sức khỏe cho người dân về các biến chứng hậu COVID-19.
Ngày hôm nay, Bệnh viện 199 Bộ Công an phối hợp với Công đoàn, Ban Quản lý Khu Công nghệ cao và Khu Công nghiệp Đà Nẵng.
Tổ chức khám tư vấn miễn phí cho công nhân có hoàn cảnh khó khăn tại ba khu công nghiệp trên địa bàn.
Hiện nay tại các khu công nghiệp và công nghệ cao Đà Nẵng có khoảng 16.000 người nhiễm COVID-19.
Sau khi phục hồi, sức khỏe của người lao động đều bị ảnh hưởng, thậm chí có nhiều biến chứng nặng.
Chương trình tư vấn hướng dẫn chăm sóc sức khỏe hậu Covid-19 rất quan trọng, có ý nghĩa thiết thực đối với người lao động.
Sau tư vấn, các bác sĩ bệnh viện 199 tổ chức thăm khám cho 2.000 công nhân hướng đến xây dựng lực lượng lao động.
Đảm bảo cả về sức khỏe lẫn tinh thần để tham gia lao động sản xuất hiệu quả.